Chào mừng quý vị đến với Nhịp sống kinh tế.
Thưa quý vị, dịch Covid-19 bùng phát trở lại khiến cho các mặt hàng thực phẩm tăng giá.
Và tiếp diễn tình trạng loạn giá khẩu trang y tế.
Đáng chú ý, nhiều người mua nhà, mua đất đã gặp phải vướng mắc về giấy tờ.
Với vấn nạn sổ đỏ chưa xóa thế chấp đã giao dịch.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Giá vàng quốc tế trải qua tháng tăng mạnh nhất trong vòng 8 năm do đồng đô la Mỹ suy yếu.
Và chính phủ Mỹ duy trì lãi suất siêu thấp.
Theo Bloomberg, giá vàng thỏi giao ngay tăng 11% kể từ đầu tháng 7.
Hiện chỉ cách mức cao nhất mọi thời đại 10 đô la Mỹ.
Giá vàng đã tăng liên tục trong suốt 8 tuần qua, chạm mốc kỷ lục 1.974,3 đô la Mỹ một ounce.
Việc giá vàng tăng hoặc giảm nhẹ trong giai đoạn này chỉ mang tính kỹ thuật.
Vì giá vàng đang gần sát 2.000 usd một ounce và tiếp tục có biến động theo giá đô la Mỹ.
Và các động thái của Fed.
Tại thị trường trong nước, giá vàng neo quanh mốc từ 57 đến 58 triệu đồng một lượng.
Và chịu ảnh hưởng từ giá vàng thế giới.
Trong khi giá vàng tăng cao thì giá đô la Mỹ lại khá ảm đạm.
Đồng euro tăng mạnh nhất trong 10 năm, đồng bảng Anh trải qua tháng tuyệt vời nhất.
Kể từ năm 1990 và lần đầu tiên trong năm nay.
Mọi ngoại tệ mạnh đều tăng giá so với đồng đô la Mỹ.
Chỉ số đồng đô la Mỹ đã giảm tới 4,4 trong tháng này.
Đây là mức sụt giảm tháng sâu nhất của đồng đô la Mỹ kể từ tháng 9 năm 2000.
Đồng đô la Mỹ sụt đẩy giá đồng euro lên cao.
Hiện 1 euro đổi được 1,19 đô la Mỹ, mức cao nhất kể từ tháng 5 năm 2018.
Tại Việt Nam, giá đô la Mỹ mua vào bán ra loanh quanh trên 23 đồng một đô la Mỹ.
Sau thời gian tương đối ổn định, hiện giá rau củ quả đang tăng trở lại.
Trong những ngày qua do nguồn cung sụt giảm và dịch bệnh bùng phát trở lại.
Giá rau củ quả tại các chợ lẻ tăng mạnh từ 3 đến 8 đồng một kg.
Có loại tăng gần 10.000 đồng một kg.
Giá rau các loại như bắp cải 20 đồng một kg, cải ngọt 20 đồng một kg.
Bí xanh 25 đồng một kg và xà lách 50 đồng một kg.
Các loại rau mùi như hành, ngò, rau thơm khoảng 50 đồng một kg.
Tăng từ 3 đến 8 đồng một kg và chưa có dấu hiệu giảm.
Dự báo khoảng 1 đến 2 tháng tới, giá rau củ mới ổn định trở lại.
Khảo sát mặt hàng khẩu trang y tế trên thị trường, giá bán giao động khá lớn.
Trong khoảng 120.000 đến 200.000 đồng một hộp 50 chiếc.
Hiện nay, cơ quan chức năng chưa có quy định về mức giá trần của mặt hàng này.
So với giá thông thường, giá bán khẩu trang y tế đã tăng gấp từ 3 đến 4 lần.
Một số hiệu thuốc ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu thông báo hết hàng.
Tại những địa điểm còn cung cấp mặt hàng này, giá bán được đẩy lên từ 80.
đến 160 đồng một hộp 50 chiếc, cao gấp từ 2 đến 4 lần so với thời điểm.
Trước khi các ca nhiễm mới được phát hiện.
Giá ga bán lẻ trong nước tăng ngay thời điểm cả nước đang phải đương đầu.
chống dịch covid mười chín
Theo đại diện các công ty kinh doanh ga, nguyên nhân tăng giá do giá ga thế giới.
Tháng 8 năm 2020 tăng 5 đô la Mỹ một tấn so với tháng trước, kéo theo giá ga trong nước tăng.
Giá ga thế giới hiện đang ở mức 355 usd một tấn.
Cũng như các thời điểm khác, giá ga của tháng này đã được chốt từ trước nên tăng theo.
Đại diện các công ty kinh doanh ga cho biết, ngay từ những ngày đầu tháng 8.
Giá ga bán lẻ đã tăng 167 đồng một kg, tương đương 2.000 đồng một bình 12 kg so với trước đó.
Ngân hàng Thế giới và Ngân hàng Nhà nước Việt Nam mới đây đã ký hiệp định viện trợ không hoàn lại.
Trị giá 6,2 triệu đô la Mỹ để hỗ trợ Việt Nam tăng cường năng lực giám sát và xét nghiệm COVID-19.
Nghiên cứu vaccine, bộ xét nghiệm và truyền thông về bệnh dịch.
Dự án được tài trợ bởi Quỹ tài chính khẩn cấp phòng chống đại dịch qua khoản bảo hiểm.
Được phân bổ cho Việt Nam, góp phần xây dựng một hệ thống y tế vững chắc.
Cung cấp thiết bị, phát triển vaccine mới và xét nghiệm chẩn đoán nhanh.
Hỗ trợ 200 phòng xét nghiệm tại các bệnh viện và trung tâm kiểm soát bệnh tật cấp tỉnh.
Trên địa bàn toàn quốc, cải thiện năng lực của Việt Nam trong ứng phó với đại dịch COVID-19.
Hiện nay, không ít trường hợp người mua đất, mua nhà bị vướng mắc với những sổ đỏ.
Sổ hồng chưa hoàn thành nghĩa vụ thuế hay đang thế chấp tại ngân hàng.
Nhận biết sổ đỏ đảm bảo các cơ sở pháp lý trong giao dịch hay đang bị thế chấp.
Là vấn đề quan trọng cần lưu ý khi mua nhà, mua đất.
Các thay đổi về chủ sở hữu, nợ nghĩa vụ thuế, thế chấp ngân hàng hay đã xóa thế chấp.
Đều được thể hiện trên sổ đỏ hoặc trang bổ sung kèm theo.
Với sổ đỏ, sổ hồng chưa hoàn thành nghĩa vụ thuế thì tại mục 4.
Thay đổi về nhà ở, đất ở hoặc thế chấp sẽ có nội dung việc chưa nộp thuế chuyển quyền.
Hoặc lệ phí trước bạ nhà đất.
Khi chủ sở hữu hoàn thành nghĩa vụ thuế sẽ có xác nhận hoàn thành được đóng dấu đỏ.
Chỉ khi nào tài sản đã được giải chấp thì mới có thể mua bán.
Thưa quý vị.
Nhịp sống kinh tế phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu.
Được thực hiện bởi Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.